Sáng nay 20 tháng 4, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã có buổi kiểm tra khảo sát việc triển khai thực hiện nghị quyết số 33 tại Thành ủy Tp Hcm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng lưu ý thành phố Hồ Chí Minh cần thẳng thắn nhìn nhận lại những vấn đề còn hạn chế cần khắc phục.
Việc đầu tư nguồn lực phát triển văn hóa còn chưa tương xứng.
Cụ thể là trong quá trình phát triển, thành phố chưa có một thánh đường văn hóa nghệ thuật, hệ thống bảo tàng chưa xứng tầm với khu vực.
Theo đồng chí Võ Văn Thưởng, việc xây dựng và phát triển văn hóa của Thành phố Hồ Chí Minh phải cân đối so với lĩnh vực khác.
Sự phát triển trên lĩnh vực văn hóa phải đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Và cần tương xứng với tiềm năng vị thế, vai trò của thành phố.